Thưa quý vị và các bạn.
Phim lịch sử luôn có một vị trí quan trọng trong nền điện ảnh của mỗi quốc gia.
Và từ thực tế có thể nói.
So với các nền điện ảnh phát triển trên thế giới và trong khu vực.
Phim lịch sử của Việt Nam không chỉ ít về số lượng mà đôi khi kém cả về chất lượng.
Còn nhớ từ cuối năm 2012, người ta đã thống kê rằng.
Trong 60 năm điện ảnh Việt Nam, chỉ có khoảng 20 phim lịch sử.
Trong đó sản phẩm chất lượng tốt đếm trên đầu ngón tay.
Cũng trong năm này, Hội Điện ảnh nước ta đã tổ chức một cuộc hội thảo.
Về nhân vật lịch sử trong phim truyện Việt Nam.
Hội thảo khi đó đã đưa ra rất nhiều vấn đề gây nhiều tranh cãi.
Trong các phim lịch sử Việt Nam từ trước tới nay.
Nhiều đạo diễn, nhà biên kịch, nhà thơ, nhà phê bình, nhà nghiên cứu lịch sử.
Cũng có mặt để tham luận và mong tìm ra hướng đi mới cho dòng phim này.
Cũng không phủ nhận được rằng phim lịch sử Việt Nam ở thời kỳ đầu.
Đã có nhiều tác phẩm gây được tiếng vang cho công chúng như.
Đêm hội Long Trì, Phạm Công Cúc Hoa, Thăng Long Đệ Nhất Kiếm hay Tráng sĩ Bồ Đề.
Trong đợt kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long.
Phim lịch sử được dịp nở rộ với Long Thành Cầm Giả Ca, Tây Sơn Hào Kiệt, Khát Vọng Thăng Long.
Hay một số phim truyền hình như Lý Công Uẩn, Đường tới thành Thăng Long, Trần Thủ Độ, Huyền Sử Thiên Đô.
Trong số đó, Đêm hội Long Trì của đạo diễn Hải Ninh vẫn được nhắc lại.
Như một trong những bộ phim lịch sử Việt Nam tốt nhất.
Tác phẩm được làm từ thập niên một nghìn.
Nhưng có quy mô lớn, câu chuyện.
Thu hút và diễn xuất gây ấn tượng.
Nhiều người tự hỏi.
Tại sao một bộ phim làm từ thời kỳ ấy lại tốt hơn nhiều phim lịch sử bây giờ?
Trong khi công nghệ ngày càng phát triển, tiện lợi hơn ngày xưa.
Về nguyên nhân của thực trạng này.
Bên cạnh những nguyên nhân nổi bật như.
Thiếu những nhà làm phim tài năng.
Tâm lý làm phim lịch sử chào mừng sự kiện.
Yếu về lưu trữ lịch sử.
Yếu bối cảnh, yếu tư duy, kinh phí hạn hẹp.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng.
Cách phản biện, đánh giá phim lịch sử của nước ta còn quá khắt khe.
Nhiều người cho rằng.
Đã là phim lịch sử thì phải tôn trọng 100% sự thật từng xảy ra trong quá khứ.
Điều này sẽ gây cản trở mạnh mẽ tới việc sáng tạo nghệ thuật.
Ở những bộ phim lịch sử của nước ngoài.
Đôi khi các nhà làm phim chỉ dựa một phần lịch sử.
Để tạo nên một câu chuyện mới.
Vừa có những yếu tố lịch sử quen thuộc.
Lại vừa có sức hấp dẫn khán giả bằng những chi tiết mới.
Có tính bất ngờ.
Tại hội thảo.
Tiến sĩ Ngô Phương Lan cho rằng.
Tư duy cần chuẩn xác khi làm phim lịch sử.
Phim phải thể hiện được hồn cốt dân tộc.
Nhưng không được chép lại lịch sử.
Phó giáo sư Trần Luân Kim nghĩ rằng.
Kịch bản phim lịch sử cần phải được xử lý chuẩn xác.
Hợp lý, mối quan hệ không thật sự rõ ràng.
Giữa tính xác thực lịch sử với tính sáng tạo của nhà biên kịch.
Tức sự thực lịch sử và sự chân thực hư cấu.
Nhân vật phim lịch sử Việt Nam luôn bị ràng buộc bởi những khuôn khổ khách quan mà lịch sử đã định hình và in dấu.
Điện ảnh Việt Nam phải vượt qua được những giới hạn này.
Tại hội thảo.
Các đại biểu cũng đề xuất nhiều giải pháp nhằm tăng cường chất lượng cũng như số lượng của phim lịch sử Việt Nam.
Tuy nhiên, xem ra giấc mơ này dường như vẫn quá xa vời.
Khi phim lịch sử Việt Nam vẫn còn thiếu và yếu nhiều thứ.
Đã 7 năm trôi qua.
Từ sau hội thảo này.
Thực tế cho thấy.
Những vấn đề mà hội thảo đã chỉ ra hiện nay vẫn là nguyên nhân của tình trạng thiếu vắng phim về đề tài lịch sử Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Khi trả lời chất vấn tại kỳ họp Quốc hội lần thứ 7 cho rằng.
Hiện nay phim về lịch sử dân tộc còn thiếu do nhà sản xuất chỉ tập trung vào dòng nào mang lại hiệu quả, lợi nhuận.
Trong bài viết có tiêu đề.
Cho phim lịch sử Việt.
Đăng trên báo Thanh Niên.
Phan Cao Tùng cho rằng.
Phim về đề tài lịch sử Việt Nam lâu nay khá khan hiếm bởi khó làm.
Chi phí cao.
Hay bị soi xét.
Thực tế, phim lịch sử được xếp vào hàng khó nhai đối với các nhà làm phim Việt.
Bởi nhiều yếu tố và cho đến nay.
Số lượng phim này chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Lịch sử Việt Nam có rất nhiều câu chuyện ly kỳ.
Với những nhân vật sự kiện có tầm vóc đủ sức dựng thành.
Phim hấp dẫn.
Như Trần Nhân Tông.
Trần Hưng Đạo.
Thái hậu Dương Vân Nga.
Nam Phương Hoàng Hậu.
Lý Chiêu Hoàng.
Nhưng lại thiếu những nhà làm phim tài năng lẫn kịch bản hay.
Về những chuyện đó.
Đạo diễn Đào Bá Sơn cho rằng.
Làm phim lịch sử.
Trăm bề khó khăn.
Ngoài thiếu hụt đội ngũ biên kịch giỏi.
Để có kịch bản hay.
Thì việc người làm phim lịch sử gặp phải một số phản biện quá khắt khe.
Và xăm soi.
Khiến nhà đầu tư.
Không dám bỏ tiền ra làm nữa.
Không phải ai cũng làm được phim lịch sử.
Vì buộc phải nghiên cứu.
Xem xét rất kỹ giai đoạn lịch sử đó.
Đạo diễn Lưu Trọng Ninh nhấn mạnh.
Áp lực lớn nhất của những ai làm phim lịch sử.
Càng làm thì càng tốn tiền cho bối cảnh.
Phục trang, máy móc.
Diễn viên quần chúng cho các đại cảnh.
Dù có dự tính trước.
Phim trường không có.
Cũng chính là một khó khăn lớn.
Cho dòng phim lịch sử.
Nếu nhìn ra thế giới thì chúng ta không khỏi chạnh lòng.
Vì bối cảnh của họ được xây dựng cố định.
Được quy hoạch và giữ lại cho nhiều đoàn phim cùng sử dụng.
Còn phim trường của ta.
Hầu như chỉ được dựng tạm bỡ.
Quay xong phim nào.
Thì phá bỏ.
Với những khó khăn như đã nêu ở trên.
Đạo diễn nào khi được hỏi.
Cũng xin giấu tên rồi bày tỏ ngán và né.
Thực hiện phim có đề tài lịch sử.
Điều băn khoăn nhất hiện nay chính là.
Trong bối cảnh xã hội hóa phim ảnh.
Sẽ còn đạo diễn, nhà sản xuất phim nào đủ tự tin, can đảm.
Để làm phim lịch sử Việt.
Theo nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát.
Thì nhà làm phim Việt chưa bao giờ thiếu đam mê để làm phim lịch sử.
Vấn đề là trách nhiệm của người quản lý.
Có khuyến khích.
Thúc đẩy được đam mê đó hay không.
Về các giải pháp.
Đạo diễn Đảo Bá Sơn nêu ý kiến.
Để thay đổi tình trạng.
Khan hiếm phim.
Thì nhà nước cần phải đặt hàng sản xuất từ ngân sách nhà nước 100%.
Hoặc chí ít là.
Kinh phí.
Bên cạnh đó.
Phải có chế độ khen thưởng thích đáng.
Cho các nhà làm phim tư nhân mạnh dạn bỏ vốn ra làm phim về đề tài này.
Mà thành công.
Nhà nước không bỏ tiền đầu tư.
Thì cần có chế độ khuyến khích họ làm.
Bà Dương Cẩm Thúy, Phó Chủ tịch Hội Điện ảnh Việt Nam nhận định.
Khi nhà nước đã mở hầu bao cho phim lịch sử.
Thì ai trong giới nghề.
Cũng ủng hộ đặc biệt thể loại phim này.
Chỉ chờ tài năng của nhà làm phim thể hiện.
Ngoài ra cũng có ý kiến cho rằng.
Nên có cuộc vận động sáng tác kịch bản phim lịch sử.
Và trao giải thật cao.
Cho các kịch bản hay.
Để kích thích các nhà biên kịch.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện.
Giải pháp hỗ trợ trước mắt.
Là nhà nước phải đặt hàng sản xuất phim đề tài lịch sử.
Tháo gỡ cơ chế chính sách.
Để tạo điều kiện cho người làm phim.
Đồng thời đào tạo nhân lực.
Để có được kịch bản hay.
Trong một bài viết có tiêu đề.
Nỗ lực tìm chỗ đứng cho phim lịch sử Việt Nam.
Đăng trên báo Nhân Dân.
Tác giả Vũ Quỳnh cho rằng.
Dư luận đang chờ đợi dự án phim Phượng Khấu.
Được phát trên sóng truyền hình cuối năm nay.
Là phim về đề tài lịch sử.
Với nội dung khai thác những bí ẩn trong hậu cung của triều Nguyễn.
Đạo diễn Huỳnh Anh Tuấn cho biết.
Bộ phim đề cập cuộc đời của Từ Dụ Thái Hậu.
Giai đoạn bà làm phi tần của hoàng đế Thiệu Trị.
thời gian từ năm một nghìn tám trăm bốn mươi
đến năm một nghìn tám trăm bốn mươi bảy
Đề tài về hậu cung của triều đình phong kiến.
Là hướng đi được điện ảnh ở Hàn Quốc.
Trung Quốc khai thác khá thành công.
Với một số tác phẩm có sức lan tỏa lớn đến công chúng ngoài nước.
Suốt hàng chục năm qua.
Khi khai thác đề tài lịch sử.
Các nhà làm phim Việt Nam thường chọn đề tài liên quan lịch sử chính trị.
Hay tái hiện các vương triều.
Trong quá trình xây dựng nhân vật.
Và sự kiện lịch sử.
Nhà làm phim hầu như chỉ dựa trên các chi tiết dữ liệu lịch sử một cách cứng nhắc.
Hoặc mang tính mô phỏng giản đơn.
Thậm chí sống sượng.
Thiếu sáng tạo.
Khiến tác phẩm.
Kém hấp dẫn.
Hậu quả là không ít bộ phim lịch sử.
Bị công chúng thờ ơ.
Khi ra rạp.
Nhiều bộ phim vẫn không thể cạnh tranh nổi.
Với các phim thương mại khác và rốt cuộc.
Rất ít khán giả đến xem.
Đã có phim chỉ chiếu một lần vào dịp kỷ niệm.
Rồi đắp chiếu để đấy.
Anh chàng vượt thời gian.
Của các đạo diễn.
Sản xuất năm hai nghìn một.
Với nội dung về một người vượt qua lỗ hổng thời gian tìm về thế giới xa xưa.
Ngay sau khi ra mắt.
Đã bị khán giả phản ứng.
Thảm họa phim Việt.
Nên đã ngừng phát sóng trên truyền hình.
Phim Lý Công Uẩn.
Đường tới thành Thăng Long.
Sản xuất nhân kỷ niệm đại lễ 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Nhưng tác phẩm này đã phải sửa chữa nhiều lần.
Mới có thể xem xét để được phát sóng.
Một số phim khác tuy suôn sẻ hơn.
Nhưng cũng không đủ sức giữ chân khán giả.
Doanh thu bị lỗ.
Tiêu biểu như Huyền sử Thiên Đô.
Sản xuất năm hai nghìn.
Đạo diễn Nguyễn Hữu Trọng, Đặng Tất Bình.
Kinh phí đầu tư gần 1 tỷ đồng cho mỗi tập.
Nhưng khi lên sóng nhà đầu tư bị lỗ tới 30 tỷ đồng.
Nhiều phim dù được giới chuyên môn ghi nhận.
Nhưng vẫn không thể vượt lên.
Để thành phim ăn khách.
Sánh ngang với phim bán vé khác trên thị trường.
Ngay cả phim được giải thưởng.
Ghi được dấu ấn về chuyên môn.
Vẫn khá khó khăn trên con đường đi tìm khán giả.
Không thể phủ nhận rằng.
Do các yêu cầu đặc thù.
Mà kinh phí đầu tư là một phim về đề tài lịch sử thường cao hơn nhiều lần.
So với kinh phí là một phim về đề tài khác.
Đầu tư lớn.
Nhưng phim không đến được với khán giả.
Thì đó không chỉ là sự thất bại.
Là sự lãng phí.
Thực tế điện ảnh Việt Nam không thiếu đạo diễn, biên kịch tài năng.
Phải chăng tâm lý kể chuyện phim phải y chang như thật?
Khiến khả năng hư cấu sáng tạo trong tác phẩm.
Bị hạn chế, kém hấp dẫn.
Cũng trong bài viết đã nêu.
Tác giả Vũ Quỳnh cho rằng.
Làm phim liên quan lịch sử luôn đòi hỏi đạo diễn phải có tư duy chặt chẽ, sáng tạo.
Nhất là có khả năng xử lý hài hòa.
Hiệu quả sự thật lịch sử.
Với hư cấu tưởng tượng.
Và đó là nguyên tắc cần tuân thủ.
Để bộ phim không rơi vào tình huống.
Quá phụ thuộc vào lịch sử.
Tái hiện không tới.
Hoặc bóp méo.
Xuyên tạc lịch sử.
Nguyên tắc đó giúp các tác giả làm phim không theo lối.
Chép lại lịch sử.
Đồng thời giúp tác giả làm phim linh hoạt trong tư duy nghệ thuật.
Để xây dựng nên cơ sở kết hợp.
Giữa việc tôn trọng tính chân thực lịch sử.
Tính xác thực của sử liệu.
Với khả năng sáng tạo của biên kịch.
Đạo diễn, diễn viên.
Sự kết hợp một cách nhuần nhuyễn giữa.
Khả năng khai thác sự thật lịch sử.
Với tài năng sáng tạo của nghệ sĩ.
Sẽ tạo nên giá trị cho tư tưởng nghệ thuật của tác phẩm.
Các ý kiến cho rằng phim lịch sử ở Việt Nam chưa hấp dẫn.
Vì chưa có nhiều tiền để đầu tư.
Chưa có trường quay kỹ xảo kém, cổ phục.
Thì chắp vá.
Tuy không sai.
Nhưng dư luận phần đông vẫn cho rằng vấn đề cốt lõi.
Vẫn phải bắt đầu từ tư duy sáng tạo của chính các tác giả điện ảnh.
Chỉ khi nào vượt qua được sự trì trệ trong tư duy sáng tạo.
Thì điện ảnh.
Việt Nam mới có được những tác phẩm vừa có giá trị tư tưởng nghệ thuật.
Vừa có sức hấp dẫn người xem.
Theo dõi thực tế phản biện.
Đánh giá phim về đề tài lịch sử ở Việt Nam.
Không khó để nhận thấy nhiều ý kiến còn tương đối khắt khe.
Không ít khán giả và cả một số nhà sử học.
Chuyên gia về lịch sử.
Vẫn bảo lưu quan điểm cho rằng.
Đã là phim lịch sử thì phải tôn trọng 100% sự thật lịch sử.
Nhìn sang các nước có nền điện ảnh phát triển có thể thấy.
Nhà làm phim.
Chỉ dựa một phần lịch sử.
Để tạo nên một câu chuyện mới.
Vừa quen thuộc.
Vừa xa lạ, bất ngờ.
Họ không ép tác phẩm vào cái khung của dữ liệu lịch sử.
Mà luôn dành đất.
Cho trí tưởng tượng.
Để các sáng tạo nghệ thuật được thăng hoa.
Có thể nói.
Đổi mới và phát triển tư duy nghệ thuật.
Khi làm phim về đề tài lịch sử.
Là điều cần được chú trọng và lưu ý nhằm góp phần để điện ảnh Việt Nam.
Có thể cho ra đời các tác phẩm.
Có chất lượng tư tưởng nghệ thuật cao.
Gây ấn tượng mạnh mẽ với khán giả.
Nhà làm phim lịch sử cần xác định cụ thể hơn về vai trò của mình.
Trong quá trình sáng tạo.
Cần coi khán giả là trung tâm, là thước đo.
Sự sáng tạo.
Vì xét cho cùng.
Khán giả mới chính là yếu tố quyết định.
Sự thành bại của một bộ phim.
Bất kể về đề tài gì.
Hy vọng rằng thời gian tới.
Điện ảnh nước nhà sẽ có thêm nhiều tác phẩm có giá trị về đề tài lịch sử.
Góp phần.
Xác lập vị thế của điện ảnh Việt Nam.
Đồng thời củng cố, phát triển niềm tự hào dân tộc.
Đối với thế hệ trẻ.
Chương trình tạm dừng ở đây.